Tuần lễ cấp cao APEC 2017 sẽ diễn ra tại Đà Nẵng từ ngày 5 đến ngày 11 tháng 11 năm 2017.
Với sự tham dự của nguyên thủ của 21 nền kinh tế thành viên.
Xác định APEC 2017 là sự kiện chính trị, ngoại giao, kinh tế quan trọng hàng đầu trong năm nay.
Vì vậy, công tác bảo đảm an ninh thông tin, hạ tầng thông tin liên lạc được Đà Nẵng đầu tư kỹ lưỡng.
Tại công trình cải tạo trung tâm hội chợ triển lãm Đà Nẵng thành trung tâm báo chí.
Phục vụ công tác truyền thông trong suốt tuần lễ cấp cao APEC 2017.
Sở Thông tin và Truyền thông đã phối hợp với đơn vị thi công kiểm tra.
Ra soát hồ sơ thiết kế viễn thông, công nghệ thông tin và bảo đảm sẽ hoàn thành trước ngày 30 tháng 6.
Đối với hệ thống wifi công cộng, Sở Thông tin và Truyền thông Đà Nẵng đã khảo sát.
Và lên kế hoạch tối ưu các trạm thu phát sóng wifi hiện có gần khu vực diễn ra sự kiện tuần lễ cấp cao.
Đề xuất lắp đặt thêm 40 trạm thu phát sóng wifi thuộc hệ thống wifi công cộng thành phố.
Trên các tuyến đường và xung quanh địa điểm diễn ra APEC 2017.
Bên cạnh đó, Sở Thông tin và Truyền thông cũng đã làm việc với các doanh nghiệp viễn thông.
Viễn thông Đà Nẵng, Viettel Đà Nẵng, Công ty mạng lưới Mobifone miền Trung.
Gtel Mobi, Vietnam Mobi và Sun Group để triển khai công tác bảo đảm hạ tầng thông tin liên lạc.
Thông suốt phục vụ tuần lễ cấp cao APEC 2017 gồm thông tin liên lạc cố định, di động.
Internet, trạm BTS lưu động tại khu vực diễn ra các sự kiện.